Hạn chế 4 loại dầu ăn không tốt cho sức khỏe.
Không phải tất cả các loại dầu đều được tạo ra như nhau, do đặc tính về thành phần và phương thức sản xuất, mỗi loại dầu ăn sẽ có chất lượng khác nhau. Các loại dầu có thành phần dinh dưỡng khác nhau cũng sẽ tạo ra những đặc tính riêng, khiến chúng trở nên có lợi hay không tốt cho sức khỏe.
Mặc dù có chung hàm lượng calo, khoảng 120 calo mỗi muỗng canh, nhưng dầu ăn lại khác nhau về thành phần dinh dưỡng, đặc biệt là thành phần chất béo.
Trong khi một số có lượng chất béo không bão hòa cao hơn, một số khác có lượng chất béo bão hòa lớn hơn.
Ngay cả trong danh mục chất béo không bão hòa, các loại chất béo khác nhau, chẳng hạn như không bão hòa đơn và không bão hòa đa, cũng giúp xác định mức độ có lợi của dầu đối với sức khỏe của bạn.
Dưới đây là một số loại dầu ăn không tốt cho sức khỏe bạn nên hạn chế.
Dầu cọ trong nấu ăn.
Dầu cọ có nồng độ chất béo bão hòa cao, được cho là có tác động tiêu cực đến mức cholesterol trong máu và làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim. Vì vậy, bạn nên cân nhắc hạn chế dầu cọ trong chế độ ăn uống của mình.
Mặc dù việc sử dụng một loại dầu duy nhất trong nấu ăn có thể sẽ không dẫn đến các vấn đề về sức khỏe đáng kể, nhưng điều này cũng gây ra nhiều lo ngại.
Dù không sử dụng dầu cọ để nấu ăn tại nhà, nhưng nó vẫn thường được tìm thấy trong thực phẩm chế biến sẵn như bánh ngọt, vỏ bánh pizza hay bánh quy.
Một loại dầu thực vật khác thường được sử dụng nhiều nhất trong chiên ngập dầu là dầu ngô.
Dầu ngô được biết đến nhiều nhất trong ngành ẩm thực do nó có điểm bốc khói rất cao, khoảng 232 độ C, phù hợp chế biến ở nhiệt độ cao.
Mặc dù có chứa một số vitamin E, nhưng dầu ngô cũng có một số nhược điểm tiềm ẩn.
Hàm lượng omega 6 cao của nó là một trong những mối quan tâm lớn nhất, đặc biệt vì nó không mang lại những lợi ích sức khỏe đáng kể.
Dầu ngô có tỷ lệ chất béo omega 6 trên omega 3 là 461, dẫn đến mất cân bằng rất lớn đối với hai loại axit béo thiết yếu.
Sự mất cân bằng này được chứng minh là dẫn đến viêm mãn tính, nguồn gốc của các bệnh mãn tính như bệnh tim, béo phì, đái tháo đường, thậm chí là ung thư.
Ngoài ra, hầu hết dầu ngô được làm bằng ngô biến đổi gen GMO và các nghiên cứu cho thấy cây trồng GMO có thể góp phần gây dị ứng và nhạy cảm với thực phẩm.
Dầu thực vật bị hydro hóa.
Dầu thực vật hydro hóa không được tìm thấy một cách tự nhiên, thay vào đó, nó được sản xuất bằng cách thêm các phân tử hydro vào dầu lỏng.
Biến chúng thành dạng rắn hơn và thời hạn sử dụng kéo dài.
Mặc dù quá trình này có thể cải thiện kết cấu, nhưng nó cũng tạo ra chất béo chuyển hóa.
Đã được chứng minh là có ảnh hưởng xấu đến sức khỏe tim mạch và có khả năng làm tăng nguy cơ mắc các bệnh và tình trạng khác nhau.
Margarine, bơ thực vật và các sản phẩm có chứa những thành phần này là những nguồn cung cấp chất béo chuyển hóa điển hình.
Giảm tiêu thụ những sản phẩm như vậy có thể làm giảm đáng kể lượng chất béo chuyển hóa, thúc đẩy chế độ ăn uống lành mạnh hơn.
Dầu dừa là một loại dầu khá phổ biến nhưng có nhiều lý do mà bạn nên hạn chế sử dụng nó trong nấu ăn.
Dầu dừa có nồng độ chất béo bão hòa cao, mặc dù có thể không hoàn toàn tiêu cực đối với sức khỏe.
Nhưng bạn vẫn nên cân nhắc việc hạn chế nó trong chế độ ăn uống bởi nó không mang lại lợi ích sức khỏe nổi bật nào.
Một nghiên cứu cho thấy việc tiêu thụ dầu dừa dẫn đến mức cholesterol LDL và HDL cao hơn.
Mặc dù việc tăng cholesterol HDL có thể có lợi cho sức khỏe.
Nhưng nó không chống lại nguy cơ mắc bệnh tim có thể liên quan đến việc tăng cholesterol LDL xấu.
Do có nhiều nghiên cứu trái ngược nhau về dầu dừa, điều cần thiết là nên hạn chế ăn loại dầu này.
Và thay vào đó hãy chọn những loại dầu có lợi ích cho sức khỏe đã biết.
Ngoài việc lựa chọn loại dầu phù hợp, bạn cũng cần lưu ý cách sử dụng dầu ăn có lợi cho sức khỏe.
Dùng đi dùng lại nhiều lần dầu rán thức ăn trong nhiệt độ cao sẽ làm dầu bị oxy hóa.
Tạo ra những chất gây hại cho sức khỏe.
Nhiệt độ dầu càng cao, số lần dùng dầu đã qua sử dụng càng nhiều thì chất độc hại sinh ra càng nhiều.
Về lâu dài dễ gây ra ung thư.
Để ngăn ngừa những chất độc hại từ dầu ăn, khi chiên rán cần khống chế nhiệt độ.
Không để vượt quá 150 đến 180 độ C, có nghĩa là không được để dầu bốc khói.
Nếu dầu đã bốc khói đen thì nên bỏ đi thay dầu mới.
Tốt nhất là không dùng lại dầu đã qua sử dụng nhiều lần.
Theo tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Viện trưởng Viện Y học ứng dụng Việt Nam.
Nên có hai loại dầu ăn trong bếp, đó là loại dầu ăn dùng cho chiên rán và dầu ăn sử dụng cho các món xào và ướp.
Nếu dùng để chiên, rán thì sử dụng loại dầu ăn cooking vì có khả năng chịu được nhiệt độ cao khi nấu ăn.